Công an tỉnh Lào Cai vừa phối hợp với đồn biên phòng Trung Quốc tiến hành tiếp nhận 11 nạn nhân.
Là người Việt Nam bị lừa bán sang Trung Quốc do công an nước bạn trao trả.
Một nạn nhân của đợt trao trả lần này đều là nữ giới với tuổi đời còn rất trẻ.
Sống tại nhiều địa phương khác nhau như Lào Cai, Yên Bái, Cao Bằng, Điện Biên.
Theo lời kể ban đầu của các nạn nhân, họ bị các nhóm đối tượng khác nhau rủ đi chơi.
Hoặc đi du lịch rồi lừa bán sang Trung Quốc qua các lối mở hoặc cơ khẩu, tiểu ngạch.
Để làm vợ cho những người già Trung Quốc không lấy được vợ hoặc bắt ép phải làm gái mại dâm.
Sau khi tiếp nhận, các nạn nhân sẽ được cơ quan chức năng hỗ trợ.
Ổn định tâm lý và đưa về đoàn tụ cùng gia đình.
Việc trao trả các nạn nhân thể hiện tinh thần hợp tác hữu nghị giữa hai nước Việt Trung.
Cùng nhau đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt là các vụ buôn bán người.